Hôm qua ngày 2 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã trực tiếp ra quân xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Theo Nghị định số 100, tăng mức xử phạt đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông sử dụng bia rượu.
Đặc biệt là trong dịp gần Tết Nguyên đán này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại đội cảnh sát giao thông số 6, nút giao thông Xuân Thủy, Cầu Giấy.
tại nút giao xuân thủy quận cầu giấy lực lượng giao thông của cảnh sát giao thông số sáu